Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Đầy, chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 3 năm 2022.
Tại nơi làm việc trong một công ty ở khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Đầy cùng với vợ và nạn nhân Hồ Huỳnh Công Nhật làm chung công ty tại khu công nghiệp Hòa Phú.
Vào khoảng 11 giờ ngày 30 tháng 3 năm 2022, trong lúc làm việc, Nhật và vợ của Đầy xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Đầy đến gặp Nhật thì xảy ra đánh nhau, Đầy lấy kéo đâm liên tiếp vào Nhật làm Nhật tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Đầy 10 năm tù về tội giết người.